Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Vọng, nguyên là giám đốc.
Và Lê Hải Hùng đang là kế toán trưởng của công ty trách nhiệm hữu hạm một thành viên cà phê Yasim ở xã Yakutu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Cụ thể, công ty cà phê Yasim là đơn vị hoạch toán độc lập thuộc Tổng công ty Cà phê Việt Nam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong hai niên vụ cà phê 2011-2012 và 2015-2016, ông Vọng với vai trò là giám đốc công ty đã ký khống 4 chứng từ chi tiền vận chuyển thu hoạch cà phê với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Sau đó ông Vọng đã chỉ đạo bộ phận kế toán lập khống các bảng chi nhằm hợp thức quyết toán.
Tất cả hơn 1 tỷ đồng, ông Vọng đã duyệt chi quà Tết, tiếp khách, phúc lợi cho công ty.
Cũng theo kết quả điều tra, với số tiền hơn 400 triệu đồng.
Lập khống năm 2012, trong quá trình xác minh tin báo, ông Vọng đã nộp lại 250 triệu đồng.
Ông Hùng nộp lại hơn 152 triệu đồng để khắc phục hậu quả.
Riêng số tiền gần 658 triệu đồng lập khống năm hai nghìn.
Thì Tổng công ty Cà phê Việt Nam đã có công văn cho phép công ty cà phê Yasim xuất toán ra khỏi chi phí sản xuất kinh doanh.
Chuyển qua quỹ thi đua khen thưởng.
Và trong phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Văn Hòa, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại thôn Trung, xã Chuyên Mỹ, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức. Cũng phạm tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Anh Đức, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 8, ngõ 299 Tây Sơn, phường Ngã Tư Sở, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Ngoài ra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Thị Luyến, sinh năm 1976.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 5, phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội về tội vi phạm các quy định.
Về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Nguyễn Thanh Tân, 30 tuổi, ngụ tại phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh.
Về hành vi tàn trữ trái phép chất ma túy.
Theo đó, khoảng 12 giờ ngày 10 tháng 10, chốt kiểm soát dịch bệnh tại đường Hồ Thị Hương, xã Bầu Trâm.
Phát hiện Nguyễn Thanh Tân có biểu hiện bất thường nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra thu giữ hai bịch ma túy đá. Làm việc với công an, đối tượng khai trước đó khoảng 10 giờ 30 phút ngày 10 tháng 10.
Tân đến khu vực ngã ba Bảo Hòa thuộc huyện Xuân Lộc mua của một đối tượng không rõ lai lịch hai bịch ma túy đá.
Sau đó cất giấu trong hộp phía trước xe máy rồi điều khiển xe về Long Khánh.
Khi đi qua chốt thuộc xã Bầu Trâm thì bị phát hiện bắt giữ.
Được biết Tân là đối tượng nghiện ma túy, có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản vào năm 2010 và 2011.
Vẫn còn có những đối tượng lợi dụng để thực hiện hành vi phạm tội, trong đó có tội phạm về ma túy.
Hoạt động với những phương thức, thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Trong 9 tháng đầu năm 2000.
Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện triệt phá 600 vụ, bắt trên 1.200 đối tượng tàn trữ, mua bán, vận chuyển, tổ chức sử dụng và sử dụng trái phép chất ma túy.
So với cùng kỳ năm 2020, phát hiện ít hơn 174 vụ, 828 đối tượng.
Tang vật thu giữ gần 76 kg ma túy tổng hợp, trên 2,7 ngàn viên thuốc lắc, 1,12 kg heroin, 17 cây cần sa.
Đặc biệt mới đây vào ngày 30 tháng 9, Công an Đồng Nai phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Bắt 8 đối tượng thu giữ hơn 50 kg ma túy đá.
Một khẩu súng, 10 viên đạn, một quả lựu đạn cùng nhiều tăng vật liên quan đến đường dây mua bán vận chuyển ma túy.
Đây là lượng ma túy thu giữ lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Đồng Nai mà lực lượng công an đấu tranh triệt phá.
Công an Đồng Nai đã tập trung nhiều biện pháp để đấu tranh phòng ngừa, ngăn chặn hoạt động của tội phạm ma túy.
Đặc biệt là đối với các đường dây băng ổ nhóm và các địa phương trên địa bàn không để hình thành các tụ điểm, ổ nhóm hoạt động có tính chất phức tạp gây bức xúc trong nhân dân.
Do tình hình giãn cách xã hội dịch Covid-19 nên tội phạm ma túy khó hoạt động.
Tuy nhiên, tại các khu phong tỏa, khu cách ly, một số người nghiện ma túy khi lên cơn thèm thuốc đã liên hệ với những đối tượng bên ngoài để tìm cách tuồn ma túy vào.
Đơn cử đối tượng Ngô Thị Bích Ngọc, trú huyện Nhân Trạch, giấu ma túy trong gói mì tôm để bán cho con nghiện trong khu phong tỏa, nhưng đã bị công an bắt.
Tại cơ quan công an, Ngọc khai nhận.
Tôi bản thân là nghiện ma túy, đi mua ma túy về để sử dụng dần và bán cho con nghiện.
Và bị bắt. Khi đi tôi bỏ ma túy trong gói mì, đi tới chốt kiểm dịch thì bị lực lượng kiểm tra phát hiện.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục phòng chống ma túy đối với tất cả các cơ sở kinh doanh nhạy cảm an ninh trật tự.
Đối với các đối tượng mà có nguy cơ cao về việc sử dụng ma túy.
Đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ, phát hiện, đấu tranh ngăn chặn.
Ngay từ đầu, không để hình thành các băng ổ nhóm hoạt động có tính chất có tổ chức và gây bức xúc trong nhân dân.
Phối hợp với các ngành chức năng tập trung quản lý, lập hồ sơ, giáo dục, đưa đi cai nghiện những đối tượng nghiện nặng.
Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy là trận tuyến luôn nóng bỏng và chắc chắn còn nhiều cam go thử thách ở phía trước.
Nhất là trong tình hình dịch bệnh vẫn còn nhiều phức tạp.
Do đó, cùng với các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an, người dân.
Cũng cần phải chủ động tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Có như vậy mới có thể ngăn chặn và đẩy lùi tệ nạn ma túy ra khỏi đời sống xã hội.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Bến xe nhà ga chuẩn bị cho những chuyến xe, chuyến tàu đầu tiên sau giãn cách.
Đổi phế liệu lấy thực phẩm hỗ trợ người có hoàn cảnh khó khăn chung tay bảo vệ môi trường.
Lấn làn đi ngược chiều tại những điểm ùn tắc luôn khiến cho tình trạng ùn tắc thêm nghiêm trọng.
Thế nhưng vẫn có rất nhiều những tài xế thiếu ý thức vì lợi ích cá nhân mà sẵn sàng bỏ qua văn hóa xếp hàng.
Bỏ qua lợi ích chung của cộng đồng để đạt được mục đích của mình.
Và đôi khi những người phạt họ không phải là các cơ quan chức năng mà chính là những người có ý thức. Chiều qua.